Thưa quý vị, một trong những tiêu chí về xây dựng nông thôn mới là về hình thức tổ chức sản xuất.
Đây cũng là tiêu chí liên quan mật thiết với những tiêu chí khác.
Điều đó cho thấy là trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Các hợp tác xã có vai trò hết sức quan trọng, không chỉ nâng cao thu nhập cho nông dân.
Mà còn góp phần làm thay đổi căn bản diện mạo nông thôn trong thời kỳ hội nhập.
Thực tế thời gian qua cũng cho thấy, hợp tác xã là một trong những công cụ hỗ trợ nâng cao thu nhập.
Cho người nông dân nông thôn và đồng thời góp phần tạo điều kiện phát huy nội lực.
Trong sự nghiệp xây dựng nông thôn mới.
Và nếu hợp tác xã phát triển đúng hướng sẽ tạo nền tảng để thúc đẩy xây dựng nông thôn mới.
Trong quá trình xây dựng nông thôn mới, các hợp tác xã nông nghiệp có vai trò hết sức quan trọng.
Trong việc cơ cấu lại sản xuất, liên kết sản xuất, bao tiêu nông sản, giải quyết việc làm cho người dân.
Từ đó nhiều địa phương đã chuyển từ sản xuất nhỏ lẻ sang mô hình sản xuất hợp tác.
Theo chuỗi giá trị đem lại thu nhập cao hơn cho người dân khi tham gia hợp tác xã.
Trước đây, các hợp tác xã chỉ cần hoạt động theo luật hợp tác xã.
và hoạt động hiệu quả là địa phương đạt tiêu chí 13 trong xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, trong xây dựng nông thôn mới nâng cao và kiểu mẫu.
Các tiêu chí được cụ thể hóa, nâng cao hơn như phải có chuỗi liên kết bền vững cho nông sản chủ lực.
Gắn với sản phẩm hàng hóa đạt chuẩn về vùng nguyên liệu.
Có sản phẩm thuộc chương trình mỗi xã một sản phẩm OCOP xếp hạng.
Có ứng dụng công nghệ cao, chuyển đổi số.
Nhằm nâng cao thu nhập, từng bước cải thiện đời sống cho người dân.
Trong nhiều năm trở lại đây, xã Thanh Xuân, huyện Sóc Sơn đã tập trung chỉ đạo.
Làm tốt công tác chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Nhờ đó nhiều vùng sản xuất tập trung, vùng sản xuất hữu cơ đã được hình thành.
Mang lại giá trị kinh tế cao.
Các hợp tác xã trên địa bàn đã phát huy được vai trò tập hợp, vận động.
Thay đổi cách nghĩ, cách làm cho bà con nông dân, giúp nông dân tiếp cận được.
Những thông tin, tiến bộ khoa học kỹ thuật để ứng dụng có hiệu quả vào sản xuất.
Nâng cao hiệu quả kinh tế và nhất là đã thực hiện tốt việc liên kết.
Bảo đảm đầu ra ổn định cho nông sản.
Các cái liên kết này thì rất là phát triển rất là tốt.
Tại vì khi cái lượng rau của chúng tôi, khi cái lượng mà rau bán ra và cái.
Cả thì nó lúc nào nó cũng ổn định, nó sẽ không dao động về cái giá.
Thế nên là nông dân tôi là rất là yên tâm về cái giá cả và cũng như cái kinh tế của các hộ.
Về các hộ bình thường là cũng mỗi hộ nếu như làm đều là cũng được khoảng 7 đến 8 triệu.
Trên một thành viên để sản xuất rau.
Nếu mà về đích nông thôn mới nâng cao thì đây cái mô hình rau hữu cơ này.
Cũng là một cái tiêu chí để hoàn thành nông thôn mới nâng cao.
Cái này chúng tôi cũng sẽ cố gắng để làm sao nâng cao cái tiêu chí này lên.
Hoạt động hợp tác liên kết sản xuất giữa nông dân với nông dân thông qua hợp tác xã.
Đã giúp nhiều hộ nông dân giảm chi phí sản xuất, giảm thiểu các khâu sản xuất.
Đóng gói, xây dựng nhãn hiệu, giúp tăng khả năng tiếp cận với khoa học kỹ thuật.
Qua đó nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm, đáp ứng được nhu cầu thị trường.
Từ đó tăng sức cạnh tranh của các mặt hàng nông sản, đồng thời tạo cầu nối hỗ.
Trợ lẫn nhau và chia sẻ rủi ro, nhờ đó thiết lập sự cân bằng của quá trình sản xuất.
Giảm bớt tình trạng được mùa mất giá.
Đây cũng là hoạt động quan trọng giúp xã Thanh Xuân hướng tới hoàn thiện các tiêu chí.
Trong xây dựng nông thôn mới nâng cao.
Với Thanh Xuân thì chúng tôi theo kế hoạch chúng tôi thì sẽ về nông thôn mới nâng cao vào năm 2000.
Thế thì không phải là về nông thôn mới nâng cao mà chúng tôi đã đưa ra kế hoạch sản xuất.
Mà cái này chúng tôi đã định hướng là với mũi nhọn là phát triển cái việc phát triển rau hữu cơ.
Và cái vườn đồng.
Thế từ cái vấn đề đó chúng tôi cũng đã chỉ đạo với lại coi như là hội nông dân để tổ chức sản xuất.
Thì riêng đối với lại cái việc mà sản xuất hữu cơ thì như chúng tôi đánh giá là có giá trị kinh tế và đóng góp rất cao.
So với lại có mặt bằng chung của toàn của xã.
Đây là một cái mô hình mà đóng góp trong cái việc phát triển kinh tế mà cũng là những cái vấn đề mà chính.
Trong cái việc mà thu nhập trên bình quân đầu người.
Để đạt được những cái vấn đề mà theo tiêu chí đối với lại xã nông thôn mới nâng cao.
Thì chúng tôi xác định là.
Đầu tiên vẫn là phải sản xuất theo cái hướng hữu cơ.
Để bà con có những hướng phát triển kinh tế địa phương.
Xã Văn Đức thuộc huyện Gia Lâm, Hà Nội là một xã ở ngoài đê sông Hồng.
Được phù sa bồi đắp, rất phù hợp cho sản xuất rau màu các loại.
Với tổng diện tích sản xuất trên 300 hectare, trong đó có 250 hectare chuyên canh rau.
Và có hơn 1.000 hộ thành viên tham gia sản xuất.
Sản lượng hàng năm đạt trên 30.000 tấn rau ăn lá, củ quả các loại.
nhờ phát triển kinh tế
Phát huy hiệu quả mô hình liên kết chuỗi sản xuất và tiêu thụ nông sản sạch.
Đến nay, hợp tác xã này đã có nhiều sản phẩm được công nhận là sản phẩm OCOP.
Tạo ra hướng đi giúp người dân địa phương khai thác được tiềm năng, thế mạnh của địa phương.
Đồng thời tạo ra các sản phẩm nông nghiệp hàng hóa giá trị cao.
Góp phần thúc đẩy kinh tế địa phương có những bước phát triển mới.
Đời sống bà con không ngừng được nâng cao. Mô hình hoạt động hợp xã sản xuất kinh doanh dịch vụ nông nghiệp xã Vân Đức chúng tôi thì hoạt động theo cái mô hình hợp tác xã toàn xã với tổng diện tích đất canh tác là trên 300 héc ta, chuyên canh rau gần 250 héc ta và đã được cấp rau an toàn 200 rồi rau VietGAP là 26,9 héc ta. Trong đó thì bà con chúng tôi thì áp dụng cái mô hình sản xuất nông nghiệp VietGAP đang có chiều hướng chuyển dịch sang hữu cơ. Thế thì đây là một cái mà chúng tôi đánh giá là cái việc sản xuất của bà con thì.

thì hoạt động theo mô hình hợp xã toàn xã

và đã được cấp rau an toàn hai trăm linh và rau việt gáp hai mươi sáu chín hectare
trong đó thì bà con chúng tôi áp dụng mô hình sản xuất nông nghiệp việt gáp

Đây cũng là coi là một cái chuỗi mà để xác định cái đầu ra cũng như là cái mấu chốt của người nông dân. Thế thì cái sản xuất mà có đầu ra thì người nông dân sẽ yên tâm. Thế thì cái thuận lợi trong cái việc phát triển chuỗi trên địa bàn huyện Gia Lâm thì đối với huyện Gia Lâm hiện nay thì cái chuỗi tổng thể rau của chúng ta bây giờ đến thời điểm này nó rơi vào khoảng 9 cái chuỗi. Chúng tôi thì có khoảng 650 hecta sản xuất rau. Thì trong đó thì
có một sự chuyển dịch đã ứng được nhu cầu của thị trường
Dịch vụ đang có và mở rộng thêm dịch vụ, ngành nghề mới, đáp ứng yêu cầu của địa phương. Tuy nhiên, để giúp khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã trên địa bàn thành phố thực.

và cái sản xuất nó cũng mang tính dần dần đi vào cái ổn định bình quân

trên một hectare của người dân

mà đây là một cái lợi thế mạnh của địa phương của vân đức
là một cái vùng chuyên canh rau rất là nhiều năm nay lâu đời rồi
Gian qua, Hà Nội đã tổ chức nhiều cuộc hội thảo, tọa đàm quy mô lớn với sự tham vấn của các nhà quản lý, chuyên gia trong nước, quốc tế và cộng đồng sáng tạo để tìm giải pháp phát triển một cách tối ưu nhất. Trong đó, thành phố nhấn mạnh sự hình thành các không gian sáng tạo là điều kiện tiên quyết để xác lập hình ảnh thành phố sáng tạo, mục tiêu mà thành phố Hà Nội.